Hôm nay ngày 26 tháng 5, Đại hội đại biểu Đảng bộ huyện Gia Lâm lần thứ 22, nhiệm kỳ 2020-2025 chính thức khai mạc.
Đây là đảng bộ cấp trên cơ sở được Thành ủy Hà Nội lựa chọn, chỉ đạo tổ chức đại hội điểm.
Điểm mới tại Đại hội Đảng bộ huyện Gia Lâm nhiệm kỳ 2020-2025 là thí điểm bầu trực tiếp bí thư huyện ủy tại đại hội.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội dự hội nghị.
Nhiệm kỳ qua, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Gia Lâm đã nỗ lực hoàn thành, đạt và vượt 20 trên 20 chỉ tiêu đại hội lần thứ 21 đề ra.
Đây là nền tảng vững chắc để Đảng bộ huyện Gia Lâm tiếp tục đề ra những mục tiêu mới trong nhiệm kỳ tới, phấn đấu sớm trở thành quận.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Vương Đình Huệ nhấn mạnh, trong những năm tới, dự báo tình hình thế giới và khu vực tiếp tục có những diễn biến phức tạp khó lường.
Thành phố cùng với cả nước đứng trước nhiều thuận lợi, thời cơ, nhưng cũng còn không ít khó khăn thách thức.
Chính vì vậy, xây dựng Đảng bộ trong sạch vững mạnh, nâng cao hiệu lực hiệu quả hoạt động của hệ thống chính trị, tiếp tục mở rộng dân chủ, tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân.
Phần đầu đến năm 2025, huyện Gia Lâm trở thành quận. Định hướng đến năm 2030 là đô thị có kết cấu hạ tầng đồng bộ, từng bước hiện đại, là nhiệm vụ nặng nề nhưng cũng rất vẻ vang của Đảng bộ và nhân dân huyện Gia Lâm.
Đồng chí Vương Đình Huệ tin tưởng và hy vọng rằng với tinh thần trách nhiệm cao, đại hội sẽ sáng suốt lựa chọn bầu được Ban Chấp hành Đảng bộ và đồng chí Bí thư khóa tới, tiêu biểu về bản lĩnh chính trị, phẩm chất đạo đức và trí tuệ, năng lực ngang tầm nhiệm vụ.
Với một cơ cấu hợp lý, bảo đảm tính liên tục, kế thừa trong đội ngũ cán bộ lãnh đạo, được Đảng bộ và nhân dân tín nhiệm.